Bộ Công Thương vừa ban hành thông tư 14 năm 2017 quy định từ ngày 1 tháng 9, doanh nghiệp nhập khẩu một số mặt hàng sắt thép sẽ không cần phải có giấy phép nhập khẩu tự động do Bộ Công Thương cấp để được thông quan hàng hóa như lâu nay.
Trước đây theo thông tư 12/2015, khi nhập khẩu mỗi lô hàng sắt thép, doanh nghiệp phải có giấy phép nhập khẩu tự động do cơ quan quản lý cấp.
Đây là một trong những giấy tờ không thể thiếu để được thông quan hàng hóa.
Để được cấp giấy phép nhập khẩu tự động này, về lý thuyết, doanh nghiệp phải đăng ký hồ sơ thương nhân với cơ quan cấp giấy phép là Cục xuất nhập khẩu thuộc Bộ Công Thương.
Và phải cung cấp các loại chứng từ, giấy tờ như hợp đồng, hóa đơn thương mại, tín dụng thư, vận tải đơn.
Thời gian có giấy phép sau khi đáp ứng đủ các yêu cầu là từ 5 đến 7 ngày.
Thông tư 12 được coi là biện pháp nhằm kiểm soát, hạn chế tình hình nhập khẩu sắt thép, nhất là từ thị trường Trung Quốc.
Tuy nhiên, nhận thấy thị trường sắt thép trong nước đã được bình ổn, Bộ Công Thương đã ban hành quy định bãi bỏ giấy phép nhập khẩu tự động.